Sáng nay 24 tháng 5, Bệnh viện K thông tin sau 3 ngày chào đời từ ca mổ lấy thai cho người mẹ ung thư giai đoạn cuối.
Được thực hiện bởi gần 20 y bác sĩ của Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện K.
Sức khỏe của cháu bé có tên Đỗ Bình An hiện tại có thể đánh giá là đã ổn định.
Các bác sĩ cho biết khi mổ lấy cháu bé ra thì cháu bé khóc ngay, dù tuần thai mới chỉ 31 tuần.
Đó là dấu hiệu sinh tồn tốt.
Mặc dù mẹ bé mắc bệnh ung thư di căn đến xương, phổi, bị bệnh ở phổi là nơi cung cấp oxy cho bé, nhưng cho bé vẫn phát triển bình thường.
Ban đầu có thể đánh giá là mẹ tròn con vuông.
Hiện tại, cháu bé vẫn đang được theo dõi và chăm sóc đặc biệt tại Trung tâm chăm sóc và điều trị trẻ sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cháu bé tiến triển tốt, đã có phản xạ và đang được tập cho ăn với 4 ml sữa một lần, ngày ăn 8 cữ.
Ở cái thai 31 tuần với trọng lượng thai khoảng cân rưỡi, cân 6, tức là tương thích về sự phát triển.
Cái đấy là cái may nhất, tức là mặc dù mẹ bị bệnh mà lại ở cơ quan hô hấp.
Tức là cái việc cung cấp oxy cho em bé là có vấn đề, thế nhưng rất may là em bé phát triển theo đúng cái tuổi thai.
Cái thứ hai nữa là cái thời điểm đình chỉ thai nghén là cái thời điểm tôi cho là chọn cái thời điểm đúng.
Thì để lâu hơn nữa thì cái hô hấp của chị nó ảnh hưởng thì sẽ rất nguy hiểm.
Vì nó chưa có suy thai ở trong buồng tử cung.
Thì chắc chắn sau khi đẻ ra một em bé non tháng không có suy thai thì chúng ta chăm sóc tốt.
Và theo đúng thì em bé sẽ phát triển và chắc chắn là sẽ phát triển bình thường.
Chứ sẽ không có một cái gì bất thường cả.
Và mọi cái về mặt thể chất cũng như tinh thần cũng như là thần kinh vận động, trí tuệ thì nó sẽ tương tự như những cái người mà đẻ đủ tháng.
Hỏi thì bác sĩ bảo bé vẫn phát triển bình thường, rất bình thường và cần theo dõi.
Sức khỏe của vợ em thì bây giờ thì tỉnh và nói chuyện được rồi, nhưng mà vẫn còn rất yếu. Thường.
Rất là cảm ơn các bác sĩ hai bệnh viện.
Cảm thấy mình cũng rất may mắn khi được các bác sĩ hai bệnh viện quan tâm và chăm sóc cho vợ con.
Trước đó, sản phụ Nguyễn Thị Liên, 28 tuổi, quê tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, phát hiện ung thư vú giai đoạn cuối, di căn.
Khi đó thai đã được 4 tháng.
Hành trình giữ con của sản phụ Nguyễn Thị Liên phải vượt qua nhiều đau đớn vì bệnh nặng.
Nhưng cùng với sự nỗ lực và chăm sóc sát sao của tập thể các bác sĩ bệnh viện K.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện 103 trong suốt thời gian thai kỳ đầy khó khăn ấy.
Ngày 22 tháng 5, một sinh linh bé bỏng đã được chào đời trong niềm hạnh phúc tột độ của gia đình cũng như toàn bộ ekip phẫu thuật.
Sản phụ Nguyễn Thị Liên hiện vẫn đang được điều trị ung thư tại Bệnh viện Ca Trung ương.
Đồng thời, Bệnh viện Phụ sản Trung ương tiếp tục phối hợp để theo dõi tình hình sức khỏe bệnh nhân sau ca phẫu thuật lấy con.